Có thể nhận thấy, sau nhiều năm được tổ chức rườm rà, tốn kém, đặc biệt khiến học sinh mệt mỏi.
Đây là năm học thứ hai, công tác khai giảng được tổ chức theo cách gọn nhẹ.
Trang trọng được nhiều bậc phụ huynh và học sinh thầy cô hưởng ứng.
Điều này thể hiện một quyết tâm cao trong toàn hệ thống giáo dục khi bước vào năm học mới.
Rút gọn phần lễ, cắt ngắn các bài phát biểu và giảm bớt phần giới thiệu khách mời.
Đây đã là năm thứ hai các trường phổ thông trên cả nước thực hiện tổ chức khai giảng vào cùng một thời điểm.
Cùng một cách thức gọn nhẹ trong vòng một giờ đồng hồ.
Dành nhiều thời gian cho phần hội với những tiết mục văn nghệ do thầy và trò biểu diễn.
Để ngày khai giảng thực sự là một ngày hội.
Tuy nhiên, cũng vẫn còn những trường vẫn dập khuôn trong tư duy và cách thức tổ chức lễ khai giảng.
Thiếu những không gian để học sinh thỏa sức sáng tạo.
Ở cái cấp tiểu học như thế này thì làm thế nào đó thật là ngắn gọn, tạo cho các con một cái không khí nó thật là phấn khởi để nó bước vào một cái năm học mới và bước vào cái cuộc đời học sinh của chúng nó.
Và vì như chúng ta quan sát ở đây thì các con nó ngồi nó nói chuyện nhiều hơn là nó lắng nghe cái việc khai giảng năm học.
Việc lấy học sinh làm trung tâm trong các hoạt động giáo dục đào tạo.
Cũng chính là một trong những điểm căn bản trong những hoạt động đổi mới giáo dục.
Trong đó, năm học 2016-2017 sẽ là năm mà tiến độ đổi mới được đẩy nhanh cho từng môn học.
Từng cấp học, đồng thời đổi mới phương pháp giảng dạy, đổi mới thi cử.
Năm nay chủ trương là Bộ sẽ tăng cường kiểm tra cái điều kiện đảm bảo chất lượng.
Của các cơ sở giáo dục đào tạo.
Để từ đấy có thể kiểm tra cái chỉ tiêu.
Tránh tình trạng là chỉ tiêu với lại đảm bảo chất lượng là không khớp với nhau.
Có thể nói đây là một năm đầy thách thức nếu công tác chuẩn bị chưa được đầy đủ, kỹ lưỡng.
Đặc biệt là chưa đặt quyền lợi của học sinh lên hàng đầu.
Thì dù có tốn kém bao nhiêu tiền của và công sức đi nữa cũng khó mà thành công.
Chính vì vậy, xã hội kỳ vọng và đòi hỏi trong năm học này.
Ngành giáo dục sẽ làm việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Để từng bước đi trong lộ trình đổi mới đều phải vững vàng, chắc chắn và chất lượng.
Em mong muốn là con sẽ được tiếp nhận một cái phương pháp giáo dục rất là hiện đại và tiên tiến.
Và phát triển về các kỹ năng sống và đặc biệt là môn ngoại ngữ cho con.
Chắp cánh cho con sau này có một cái tương lai tốt hơn.
Bộ Giáo dục sẽ tập trung hơn nữa đầu tư cho các con.
Để các con có những cái.
Và định hướng cho các con đi vào những thực chất về học tập cũng như là các cái hoạt động.
Sáng tạo và bổ ích để cho các con có những cái hành trang vào cuộc sống nó thực tế hơn.
Nghĩ rằng các nhà trường nói chung, ngành giáo dục nói chung phải hết sức mạnh dạn để đổi mới.
Cái quan trọng không phải chỉ là một ý tưởng mà quan trọng là cái quyết tâm để thực hiện cái ý tưởng đó.
Ta không có tham vọng là cùng một lúc đổi mới.
Một cách đồng bộ, đổi mới được nhiều thứ ở phạm vi rộng.
Nhưng nếu mỗi nhà trường mạnh dạn và đủ quyết tâm.
Chúng ta tiến hành đổi mới từng bước và ở từng mặt của các hoạt động giáo dục.
Với một cái định hướng chung là đúng là tốt.
Thì rồi chúng ta sẽ có được những cái bước chuyển.
Đến một thời khắc nào đó chúng ta sẽ có một cái bước chuyển đáng kể.
Một năm học mới đã bắt đầu với rất nhiều cảm xúc đan xen.
Có những lo lắng, có những sự chờ đợi.
Hy vọng, sự tin tưởng.
Làm sao để học sinh tiểu học không còn phải học thuộc lòng.
Theo những khuôn mẫu đã định sẵn.
Các học sinh trung học phổ thông tìm ra được hướng đi sở trường của mình.
Trong tương lai ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Làm sao để các em phát huy hết được năng lực cá nhân.
Được học hành vui chơi đúng lứa tuổi.
Làm sao để mỗi ngày đến trường với các em là một ngày bổ ích và lý thú.
Hy vọng những ước mong này sẽ sớm trở thành hiện thực.
Bắt đầu từ mỗi công việc cụ thể của ngành giáo dục trong năm học mới.